Hòa trong không khí vui tươi phấn khởi trong ngày nhập ngũ năm 2020, hôm nay các thanh niên trong danh sách thực hiện nghĩa vụ quân sự năm 2020 trên cả nước đã tham dự buổi lễ nhận quân. Sau đây là tổng hợp tại một số địa phương trên cả nước.
Tại Hải Phòng có 2.625 thanh niên lên đường thực hiện nghĩa vụ quân sự năm 2020, trong đó có 2.305 người có trình độ trung học phổ thông trở lên, 1.793 thanh niên đạt sức khỏe loại 1 và 2, có 72 công dân tình nguyện viết đơn nhập ngũ, 11 đảng viên và 111 trường hợp là con cán bộ đảng viên.
Sau khi giao nhận quân, các đơn vị theo dõi chặt chẽ tình hình sức khỏe tân binh, kịp thời phát hiện các trường hợp có sốt và có triệu chứng bệnh lý đường hô hấp để cách ly kịp thời.
Công tác tuyên truyền phổ biến các biện pháp vệ sinh phòng bệnh, đặc biệt là các biện pháp phòng bệnh lây nhiễm qua đường hô hấp đã được thực hiện tốt, song song với việc duy trì nếp sống vệ sinh khoa học.
Cũng trong sáng ngày 11 tháng 2, gần 2.000 thanh niên ưu tú của tỉnh Phú Thọ đã nô nức lên đường nhập ngũ và các đơn vị quân đội nhân dân, công an nhân dân để thực hiện nghĩa vụ thiêng liêng bảo vệ và xây dựng Tổ quốc.
Năm 2020, thanh niên tỉnh Phú Thọ sẽ nhập ngũ về các đơn vị trực thuộc quân khu 2 và lực lượng công an.
Công tác tuyển chọn và gọi công dân nhập ngũ được cấp ủy chính quyền địa phương, Hội đồng Nghĩa vụ quân sự từ huyện đến cơ sở quan tâm lãnh đạo chỉ đạo tích cực, chủ động và kịp thời.
Do làm tốt công tác vận động và thâm nhập cơ sở nên 100% tân binh đủ điều kiện nhập ngũ, an tâm phấn khởi hăng hái lên đường làm nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc. Sáng 11 tháng 2, cùng với cả nước, tại 9 huyện.

Thiểu số, cấp ủy cùng chính quyền địa phương đã tổ chức gặp mặt, liên hoan, tặng quà cho mỗi thanh niên tòng quân với giá trị từ 600.000 đến 3,5 triệu đồng.
Nhân dịp này, Yên Bái đã giao 115 nam thanh niên cho các đơn vị công an thực hiện nghĩa vụ theo luật công an nhân dân.
Tại Kon Tum sáng nay, 10 huyện thành phố cũng đã đồng loạt tổ chức lễ giao nhận quân năm 2020, tiễn 851 thanh niên lên đường nhập ngũ, thực hiện nghĩa vụ quân sự.
Trong đó tỷ lệ tốt nghiệp trung học phổ thông đạt 31%, sức khỏe loại 1, loại 2.
Đạt 51%, 14 tân binh có trình độ đại học cao đẳng, tân binh là người dân tộc thiểu số chiếm trên 84%, có 2 tân binh là đảng viên.
Để phòng dịch viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra, lễ giao nhận quân năm 2020 được tổ chức nhanh gọn không quá 25 phút.
Cùng với đó, trước, trong và sau lễ nhận quân, tất cả tân binh của tỉnh Kon Tum đều đã được kiểm tra nhanh thân nhiệt.